quyết định tăng giá học phí theo nghị định tám mươi sáu cũng tác động làm tăng cpi
các yếu tố làm giảm cpi có thể kể đến như là giá xăng dầu giá điện sinh hoạt giảm

như vậy thì chỉ số cpi tháng mười hai sẽ có mức tăng khá cao nhiều khả năng vượt mức năm
Có mức tăng khá cao, nhiều khả năng vượt mức 5%. Thưa quý vị và các bạn, những khu đô thị mới và các tòa nhà cao tầng mọc lên tại Hà Nội với tốc độ ngày càng nhanh trong những năm gần đây.
Đã và đang gây áp lực nặng nề cho giao thông Hà Nội.
Khi mà quỹ đất dành cho đường xá và giao thông tỉnh thì ngày càng hạn chế.
Trong khi bình quân mỗi tháng, Hà Nội đăng ký mới 18 đến 22.000 xe máy, từ 6 đến 8.000 xe ô tô.
Trục đường Lê Văn Lương, một trong những trục chính nằm ở phía Tây Hà Nội.
Hàng loạt nhà cao tầng đang bao vây trục đường này.
Chỉ riêng phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, địa bàn chiếm 2 phần 3 tuyến đường Lê Văn.
Đã có trên 50 tòa chung cư cao tầng đã đi vào vận hành và nhiều tòa khác đang trong quá trình xây dựng.
Dân số của phường Trung Hòa đã trên 30.800 người và dự kiến 2 năm tới sẽ đạt 50.000 người.
Điều này đang trở thành một áp lực nặng nề cho cả giao thông tĩnh lẫn động.
Nhà cửa thì cứ mỗi ngày này một chung cư mọc lên theo năm tháng như này.
Mà đường thì chỉ có thế thôi.
Lượng giao thông thì chung cư mọc lên thì người dân có thể vào.
Người ta sinh sống, người ta ở.
Trong tại những cái tòa nhà đó thì là đường thì nó sẽ tắc, mà nhất là cái giờ cao điểm khổ lắm.
Bình quân mỗi một tòa nhà cao tầng là khoảng độ 150 hộ gia đình.
Hộ gia đình, đấy là tính bình quân.
Và bây giờ thì chủ yếu là các cái hộ gia đình.
Là cũng đã chuyển về và sinh sống.

Chuyển hộ khẩu về.
Có những trường hợp là cho thuê, cho mượn.
Nhưng mà tuy nhiên là kể cả những cái trường hợp mà cho thuê, cho mượn hay là tạm trú vân vân.
Thì đều có những cái áp lực cụ thể đối với cả hạ tầng xã hội rồi hạ tầng đô thị.
Phường Trung Hòa có diện tích trên 245 hectare.
Phần lớn trong số quỹ đất này dành cho chung cư cao tầng.
Còn quỹ đất dành cho giao thông khá khiêm tốn.
Tình trạng này đang là bài toán khó đối với chính địa phương.
Trong việc giải quyết những xung đột cho trật tự giao thông.
Như các điểm ùn tắc, các điểm đỗ xe trái phép, lòng lề đường bị chiếm dụng.
Đối với cả các cái khu vực dân cư cũ rồi là khu vực chung cư.
Thì cái lượng phương tiện thì so với cả cái mặt bằng của cái nhu cầu về hạ tầng.
Tức là bãi trông giữ xe, gửi xe.
Tuy nhiên là để mà đáp ứng nhu cầu thì không thể đáp ứng được.
Nhu cầu đối với cả cái lượng phương tiện nó lớn như vậy.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Tổng số phương tiện cá nhân ở Hà Nội cho đến nay đã trên 5,5 triệu chiếc.
Và mỗi ngày đăng ký mới từ 18 đến 22.000 xe máy, từ 6 đến 8.000 ô tô.
Nếu vẫn giữ tốc độ gia tăng như thế này thì chỉ trong vòng 5 năm tới.
Giao thông ở Hà Nội sẽ ùn tắc nghiêm trọng.
Trong khi đó, đề án về hạn chế phương tiện cá nhân của Hà Nội.
Vẫn chưa thể thực hiện vì vướng mắc nhiều vấn đề.
Năm 2003, Hà Nội đưa phương án hạn chế phương tiện cá nhân bằng quy định xe máy.
Ô tô ra đường vào ngày chẵn lẻ theo số cuối của biển số.
Nhưng đề án này nhanh chóng chết yểu.
Năm 2004, Hà Nội lại ban hành và thực hiện quy định tạm ngừng đăng ký xe máy.
Ở một số quận nội thành và sau đó là hàng loạt giải pháp khác của cả Bộ Giao thông Vận tải.
Để hạn chế phương tiện, đặc biệt là việc thu phí lưu hành phương tiện cá nhân.
Thế nhưng, trước sự phản ứng của dư luận và xã hội, những giải pháp này cũng đã phải ngừng lại.
Tiến sĩ Trần Hữu Minh, người có nhiều năm nghiên cứu hạn chế phương tiện cá nhân.
Đã đưa ra hai nguyên nhân khiến các đề án này chết yểu.
Thứ nhất là tác động vào quyền sở hữu tài sản và thứ hai là hệ thống vận tải công cộng thay thế còn quá yếu. Về mặt pháp luật thì sở hữu một cái phương tiện, một ô tô, hai ô tô, một xe máy, nhiều xe máy không có gì sai và điều đó được pháp luật bảo hộ. Thế nhưng mà cái việc định hướng cho người dân sử dụng các phương tiện đó như thế nào, đấy là trách nhiệm của nhà quản lý. Đấy cũng là cái mà người dân mong mỏi từ các cơ quan chức năng. Ví dụ chúng ta có thể có các chính sách liên quan đến.
Giá đỗ xe để làm sao mà nếu như mà đi xe cá nhân vào khu vực trung tâm thì có thể trả một cái chi phí đỗ xe nó cao.
Và do đó người dân sẽ cân nhắc đến việc là liệu có nên đi vận tải cá nhân không.
Hay là đi một cái phương thức vận tải khác mà rẻ tiền hơn.
Hạ tầng thì không thể mà phình ra một cách dễ dãi được, mà chúng ta cần phải giải phóng mặt bằng.
Rồi cần phải có nguồn vốn để đầu tư kể cả các đường sắt đô thị.
Cho nên với cái điều kiện diện tích hạ tầng hiện có.
Thì chỉ có sự phối hợp nhuần nhuyễn giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Giữa chính sách của nhà nước với cái sự đồng hành, đồng lòng nhất trí của người dân.
Thì chúng ta mới giải quyết được ùn tắc giao thông.
Như bất kỳ một đô thị đang phát triển nào, Hà Nội cũng đang phải giải bài toán cân bằng.
Giữa phát triển nhà cao tầng và giao thông để có thể hạn chế sức ép của hiện tượng này.
Đòi hỏi giải pháp đồng bộ từ chính sách của chính quyền.
Vấn đề tầm nhìn trong quy hoạch và cả ý thức của mỗi người dân.
Phải chấn chỉnh lại việc dùng lòng đường vỉa hè để cho thuê kinh doanh buôn bán đậu xe.
Là một trong những yêu cầu của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, ông Đinh La Thăng.
Tại hội nghị phối hợp công tác giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Giao thông Vận tải ở những ngày đầu nhậm chức.
Việc này đã được Ủy ban Nhân dân thành phố nhiều lần thực hiện nhưng kết quả không như mong muốn.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi vì sao?
Người dân bức xúc với việc lấn chiếm lòng lề đường.
Thật sự đã tồn tại quá lâu.
Người đi bộ vẫn phải chen nhau xuống lòng đường mà đi, bất chấp nguy hiểm.
Năm 2012, 24 quận huyện và 7 sở ngành cùng ký cam kết với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thi đua thực hiện kế hoạch năm an toàn giao thông 2012.
Một trong những nội dung quan trọng là chấn chỉnh nạn lấn chiếm lòng lề đường.
để buôn bán, đổ xe, giữ xe.
Quận huyện đã đăng ký chấn chỉnh trật tự lòng lề đường.
Trên 159 tuyến đường.
Tuy nhiên, suốt một thời gian dài, các tuyến đường kiểu mẫu đã không thể thành hiện thực.
Mới đây, việc chấn chỉnh lòng lề đường lại một lần nữa được đặt ra.
Và như mọi lần, người ta thấy những đợt ra quân, những lề đường lòng đường có phần thông thoáng hơn.
Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu có giải quyết triệt để hay không?
Khi mà ở nhiều tuyến đường, chuyện mua bán đã lại xuất hiện.
Em thấy những cái cô chú bán ở đây cũng rất là tội nghiệp.
Nhưng mà cũng có những cái khó khăn như là nhiều lúc lấn chiếm lề đường.
Thì bọn em sẽ phải đi ra ngoài đường thì sẽ rất là nguy hiểm và dễ gây tai nạn an toàn giao thông.
Rồi nhiều lúc bọn em rất là vội vàng nhưng mà các bạn đứng mua hàng á, đứng rất là đông.
Vì vậy là làm cho bọn em là cũng khó khăn trong việc đi lại.
Thì tôi thị rượt thầy cô dẹp.
Cô chạy. Không có gì hết, nhiều đó hả?
Việc dẹp gọn lề đường, lòng đường để mọi người có thể lưu thông an toàn, thoải mái không hề dễ dàng ở các đô thị.
Đặc biệt là hai địa phương Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trong cuộc họp rút kinh nghiệm trước đây, các chuyên gia của Sở Giao thông Vận tải đều nhận định.
Sự khó khăn một phần là do tập quán, văn hóa buôn bán của cư dân đô thị.
Mọi thứ phải đem ra mặt tiền.
Thêm vào đó, hạ tầng chưa đồng bộ, nhiều tuyến đường chưa có vỉa hè.
Bãi đậu xe ngầm, hầm để xe quá ít nên người dân lấn lòng đường làm chỗ đậu xe.
Bởi không phạm luật thì cũng chẳng biết phải làm sao.
Không chỉ vậy, với rất nhiều người dân đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Buôn bán lề đường đã là kế sinh nhai của họ từ rất nhiều năm nay.
Dẫu biết là phạm luật.
Cũng chẳng còn cách nào khác. Như bà Nguyễn Thái Mỹ chẳng hạn.
Ở cái tuổi hơn 60, nhưng bà vẫn ráng bám lấy lề đường Nguyễn Trãi.
Bởi con chết nuôi cháu đi học.
Không bán hàng, bà chẳng biết làm gì để nuôi cháu ăn học, nuôi sống bản thân.
Thì tôi cũng mong mỏi các cấp chính quyền, các cấp lãnh đạo.
Cũng coi như là cứu xét lại đặng cho người dân trên lòng lề đường.
Chúng tôi được.
Mua bán sát vạch lòng lề đường.

Kiếm được sự sống hàng ngày.
Tiền học, tiền nhà cho con cháu mình vậy đó.
Rõ ràng, gánh nặng mưu sinh có được từ lòng lề đường.
Đang mang lại cho nhiều người.
Chính là nguyên nhân gây khó khăn trong công tác quản lý nhà nước.
Xin được khẳng định lại, đường thông hè thoáng.
Chính là mong muốn bấy lâu của đại đa số người dân.
Ở các đô thị lớn, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, để có được điều ấy.
Người ta tin rằng không thể chỉ đơn thuần là áp dụng các biện pháp hành chính.
Bởi ngay như việc quận này thực hiện nghiêm túc.
Quận khác thì không, như đã diễn ra.
Hay như nhân lực không đủ để có túc trực ở các con đường.
Khiến cho các cuộc ra quân chỉ mang ý nghĩa phát động phong trào là chính.
Có lẽ chính quyền thành phố cần thúc đẩy nhanh những giải pháp căn cơ.
đã được đề xuất bấy lâu như xây thêm các khu vực.
Đậu xe ngầm, quy hoạch lại trong công tác xây dựng.
Cũng như tạo thêm khu vực việc làm cho người dân.
Vì suy cho cùng, an ninh luôn bắt đầu từ an sinh.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Nhịp sống đô thị của kênh truyền hình Nhân dân.